Tuy nhiên, để phục vụ tốt cho việc học chuyên ngành sau này.
Thời gian đầu khi sang Việt Nam.
Thasana Pakasak cũng phải hoàn thành tốt chương trình học tiếng Việt của nhà trường.
Dù còn nhiều bỡ ngỡ, nhưng nhờ sự quan tâm của thầy cô và bạn bè Việt Nam.
Đã giúp em có thêm nhiều hứng thú học tập.
Tôi sang đây là được 9 tháng rồi.
Bây giờ hiện nay tôi đang học tiếng Việt.
Nếu xong tiếng Việt, tôi sẽ chọn chuyên ngành mạng máy tính.
Tôi sang Việt Nam là không quen.
Bởi vì có nhiều đồ ăn, đồ uống khác nước của mình.
Và thời tiết cũng khác nhau.
Lần đầu tiên là khó khăn một chút.
Nhưng mà có điều vui là có các bạn mới ở trường ấy.
Mới gặp nhau là chơi với nhau là làm cho.
Tôi là vui.
Sang đây học tiếng Việt nhé.
Hàng ngày sẽ có các bạn Việt Nam sang ký túc xá để dạy giúp đỡ chúng tôi.
Để hướng dẫn chúng tôi đọc này.
Và học về tiếng Việt.
Hoạt động như thế nào.
Và viết như thế nào này.